Dạo quanh một số bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh, thật không khó để nhận thấy xung quanh bệnh viện xuất hiện những gánh hàng rong được bày bán rất nhiều loại đồ ăn.
Một câu hỏi được đặt ra là những hàng ăn này có bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm hay không?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Ung Biếu, Tp Hcm.
Nhếch nhác, lộn xộn, bày bán ngay bên lề đường đầy khói bụi, những hình ảnh khiến cho người ta nghĩ ngay đến sự mất vệ sinh của các loại thực phẩm được bày bán.
Song lại rất quen thuộc và trở nên bình thường đối với nhiều người.
Tâm lý người đi thăm, khám bệnh thì cứ ra trước cổng hoặc khu vực gần bệnh viện mà mua cho tiện. Đặc biệt là các bệnh nhân và người nhà bệnh nhân, những người thường xuyên mua đồ ăn ở đây.
tâm lý người đi thăm khám bệnh thì cứ ra trước cổng hoặc khu vực gần bệnh viện mà mua đồ ăn ở đây

Chọn những suất cơm được chế biến từ căng tin, nhà ăn của bệnh viện sẽ bảo đảm chất lượng hơn.
Tuy nhiên, với những bệnh viện đông bệnh nhân như Bệnh viện Ung Bướu Thành phố Hồ Chí Minh thì không phải lúc nào.
Họ cũng bảo đảm cung cấp đủ nhu cầu tiêu thụ và giải pháp chọn thức ăn đường phố đã trở thành hiển nhiên.
Thiết nghĩ chính quyền địa phương cần tăng cường kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm của những hàng quán.
Kinh doanh thức ăn đường phố gần khu vực bệnh viện để tránh ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân và mất mỹ quan đô thị.